Với người Ba Na ở Kon Tum, giọt nước có vai trò quan trọng, là nét đẹp truyền thống gắn liền với đời sống văn hóa tâm linh.
Làng của người Ba Na có con suối chảy quanh, có giọt nước ở vị trí thuận lợi để người làng cùng đi lấy nước.
Từ giọt nước đã hình thành nên một nét đẹp vừa gần gũi, vừa thiêng liêng và cũng từ đó nhiều cặp tình duyên đã bén nở.
Từ nghìn đời nay, người làng giữ gìn giọt nước như giữ gìn hồn người, hồn làng.
Người Ba Na khi lập làng thường chọn nơi đất đai màu mỡ, có vị trí đẹp, nhưng điều quan trọng nhất là có nguồn nước tốt.
Nguồn nước là lựa chọn có vai trò hàng đầu.
Nếu lửa tượng trưng cho ý chí, dũng khí của người Ba Na, thì nước chính là sự dịu ngọt của tâm hồn, là mạch nguồn tình cảm.
Thành lập một cái làng họ phải tìm một cái nguồn nước thiêng, tức là không có độc.
Người ta phải lấy một ít nước người ta đem về đêm năm đêm.
Người ta chiêm bao như thế nào nó tốt hay là chiêm bao xấu.
Nếu mà xấu người ta cũng không dám đâu.
Người Ba Na thường đặt giọt nước theo địa thế của làng, phụ thuộc vào sông, suối, núi đồi.
Giọt nước là tài sản chung của dân làng nên cần phải được gìn giữ và bảo vệ.
Người làng Plei Klek chúng tôi làm gì cũng có nhau, ai làm việc làng cũng đoàn kết, vui vẻ.
Hôm nay làng bàn bạc rồi sửa lại giọt nước.
Giọt nước này là từ thời ông bà.
Để lại, người làng chúng tôi phải có trách nhiệm giữ gìn bảo vệ thì cả làng mới được hưởng.
Ngày còn nhỏ, tôi thường theo mẹ ra giọt để giặt giũ và lấy nước về sinh hoạt.
Bây giờ ở nhà có giếng rồi, nhưng tôi vẫn ra giọt nước để lấy nước về ăn uống.
Khi làng có việc thì lấy nước về cúng tế thần linh.
Bên cạnh ý nghĩa về văn hóa truyền thống, giọt nước còn thể hiện sự tôn trọng.
Ý thức của người Ba Na về tầm quan trọng của nước.
Đời sống tinh thần của cộng đồng, mang lại giá trị to lớn về văn hóa truyền thống của người Ba Na.